Theo tính toán của EVN, do nhiều dự án nguồn điện lớn bị chậm tiến độ.
Nên giai đoạn 2021-2024, hệ thống điện sẽ thiếu nguồn cung.
Do vậy, thách thức về việc bảo đảm cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội.
Và sinh hoạt của người dân là rất lớn.
Vì vậy, xây dựng Tập đoàn Điện lực Việt Nam thành tập đoàn kinh tế mạnh.
Có trình độ công nghệ quản trị hiện đại, chuyên môn hóa cao.
Tăng khả năng cạnh tranh và hội nhập quốc tế, góp phần quan trọng.
Bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia được xác định là mục tiêu của Đảng bộ EVN đặt ra.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, 5 năm qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đảm bảo vận hành.
Hệ thống điện và thị trường điện an toàn, ổn định, kinh tế, đáp ứng nhu cầu điện.
Cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống của nhân dân.
Cũng trong nhiệm kỳ vừa qua, nhiều công trình điện quan trọng hoàn thành kịp thời.
Đưa vào vận hành.
Phát huy hiệu quả. Công tác dịch vụ khách hàng đã cung cấp dịch vụ điện trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, chỉ số tiếp cận điện năng thuộc nhóm ASEAN 4.
Hoàn thành chương trình đưa điện về nông thôn, miền núi, hải đảo.
Trong đó hầu hết các hộ dân nông thôn có điện theo nghị quyết của Đảng.
Trong giai đoạn 2020-2025, Đảng bộ EVN đã đề ra mục tiêu nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của Đảng, tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng Đảng bộ.
Trong sạch, vững mạnh toàn diện, tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới, phát triển.
Nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh trên nền tảng đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Giữ vai trò chính trong cung cấp điện cho nền kinh tế và đời sống của nhân dân.
Góp phần quan trọng đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.